Vào tối ngày 30 tháng 10 năm 2023, tổ tuần tra thuộc đội Cảnh sát Giao thông đường bộ số 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đang tiến hành tuần tra kiểm soát tại km 96 800, quốc lộ 2 thuộc khu 3 xã Trân Mộng, huyện Đoan Hùng.
Thì phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 22H00397 có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng quy định, nên tổ tuần tra đã ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ tuần tra đang tiến hành kiểm tra thì lái xe bất ngờ tăng ga bỏ chạy, đẩy đại úy Bùi Đức Thịnh.
Thành viên tổ tuần tra lùi về phía sau.
Trước tình huống nguy hiểm, đe dọa đến tính mạng, đại úy Bùi Đức Thịnh buộc phải nhảy lên cản trước, bám vào đầu xe ô tô để tránh bị đâm va.
Sau đó, lái xe ô tô nói trên tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về hướng tỉnh Tuyên Quang.
Khi mà tổ tuần tra phát hiện ra phương tiện xe ô tô tải có dấu hiệu vi phạm chở hàng quá tải trọng thì tổ công tác đã tiến hành dừng xe theo quy định.
Khi dừng xe xuống thì lái xe ban đầu có chấp hành, nhưng mà sau đó tiếp tục lái xe khi xuống kiểm soát thì lái xe lại tiếp tục tăng ga.
Khi tôi đứng trên đầu xe ra lệnh dừng xe nhưng lái xe lại tiếp tục không chấp hành và tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ xuất hiện tình trạng một số thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Đáng chú ý, không ít trường hợp khi.
Lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra, các đối tượng không chấp hành mà lao thẳng xe vào tổ tuần tra, làm một số đồng chí bị thương.
Manh động hơn, sau khi vượt qua chốt kiểm tra, các đối tượng còn dùng gạch đá và các loại hung khí tấn công tổ tuần tra.
Bọn cháu đi lượn quanh tuyến đường Việt Trì, đi từ đường Nguyễn Tất Thành đến đường Nguyễn Du, xong đi lên đường Nguyễn Phú thì gặp tổ công tác chốt đang làm nhiệm vụ đấy.
Thì bọn cháu định bỏ.
Định quay xe bỏ chạy thì có gặp mà hai chú cảnh sát giao thông đang đứng ở đằng sau. Thì bọn cháu lúc đấy bọn cháu không biết làm gì, bọn cháu tông thẳng qua lực lượng tổ công tác.
Lúc đi qua xong rồi bọn cháu đến đường Nguyễn Tất Thành thì lúc đấy anh bảo là đi kiếm vỏ chai bia để lăng lại tổ công tác.
Cái tuyến quốc lộ 2 này thì là cái tuyến đường xe đầu kéo và xe kéo container hoạt động rất là nhiều. Chính vì như thế mà những cái lái xe đó thì đều là những cái lái xe đều.
Có nhiều năm hoạt động trong nghề lái xe rồi, họ rất manh động và họ dùng mọi cách để chống đối và lẩn tránh cái việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
Như lực cảnh sát giao thông.
Cái việc không chấp hành khi anh em ra hiệu lệnh đấy là một trong những cái cách để người ta trốn tránh cái việc kiểm tra.
Hay là họ đi lẩn tránh vào những cái buổi trưa hay buổi tối khi mà lực lượng chức năng đang nghỉ ăn cơm hay đang nghỉ ngơi.
Thì họ cũng trốn tránh theo giờ giấc để người ta trốn tránh cái việc kiểm tra đấy.
Còn đây là Ikri Eban, sinh năm 1988, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng này điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm nên lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Đối tượng đã không dựng xe, còn buông lời chửi bới và dùng dao tấn công lực lượng cảnh sát.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã sử dụng rượu sau đó điều khiển phương tiện giao thông và không làm chủ được bản thân.
Tôi không chịu chấp hành về pháp luật, tôi tông vô cái đầu xe của cảnh sát giao thông, rồi cảnh sát giao thông bắt xe tôi đi chỗ chốt.
Rồi tôi chạy về đi bộ lấy xe cày đi đòi lại xe Honda của tôi.
Khi đi tôi có mang một cây rựa trong thùng xe, khi đến nơi đó tôi cãi với lại đòi chiếc xe với lại đòi chém giao thông liên tục.
lúc đó tôi có một cây rượu ở trong thùng xe khi đến nơi đó tôi cãi với lại đòi chiếc xe với lại đòi chém giao thông liên tục

Bây giờ tôi thấy ăn năn và hối cải.
Tình trạng chống đối lực lượng cảnh sát trong khi thi hành công vụ đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến hết sức phức tạp.
Việc chống đối của các đối tượng thể hiện rõ hành vi coi thường luật pháp, bộc lộ tính chất nguy hiểm, côn đồ và ngày càng manh động liều lĩnh.
Với người dân thì phải nâng cao.
Cái ý thức tôn trọng pháp luật, hiểu biết pháp luật, chấp hành pháp luật và phải kiềm chế được cảm xúc hành vi của mình.
Tránh trường hợp là vì thiếu hiểu biết, vì coi thường pháp luật hoặc là vì thiếu kiềm chế cảm xúc mà dẫn đến việc là bản thân dính vào vòng lao lý và bị xã hội lên án.
Thế còn về phía lực lượng chức năng thì để giảm thiểu vi phạm về chống người thi hành công vụ cũng như là giảm thiểu sự vụ xảy ra như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng là lực lượng chức năng là một là phải có những cái tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Như là những người thi hành công vụ là phải nắm chắc cái quy trình, nắm chắc cái quy định pháp luật có liên quan đến nhiệm vụ công vụ của mình.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự năm 2017 quy định về tội chống người thi hành công vụ như sau.
Thứ nhất, người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác cản trở người thi hành công vụ, thực hiện công vụ của họ hoặc ép buộc họ thực hiện hành vi trái pháp luật.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Thứ hai, phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm tù.
Có tổ chức, phạm tội hai lần trở lên, xúi giục, lôi kéo, kích động người khác phạm tội, gây thiệt hại về tài sản 50 triệu đồng trở lên, tái phạm nguy hiểm.
Chống đối lực lượng cảnh sát đang làm nhiệm vụ đang là tình trạng đáng báo động về sự xuống cấp về đạo đức, ý thức công dân và ý thức tuân thủ pháp luật.
Của một bộ phận người tham gia giao thông, nhất là lứa tuổi thanh thiếu niên.